Bắt đầu từ ngày 14 tháng 7, thành phố Hà Nội đã thiết lập 22 chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 đặt ở những nút giao thông quan trọng của thành phố.
Và trong ngày đầu tiên lập chốt kiểm soát dịch, các chốt đã yêu cầu 52 trường hợp đến từ 14 tỉnh thành phố có dịch bệnh không đủ điều kiện vào Hà Nội phải quay đầu xe.
Qua thống kê bước đầu, tính đến 6 giờ sáng ngày hôm qua 15 tháng 7, đã tổng kiểm tra 9.341 phương tiện, yêu cầu xét nghiệm 11 lái xe và kết quả đều âm tính.
Trong đó chốt trực tại trạm thu phí Pháp Vân Cầu Giẽ ghi nhận xét nghiệm 5 trường hợp và yêu cầu 37 phương tiện quay đầu.
Theo lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội, đối với các phương tiện di chuyển từ 14 tỉnh thành có dịch theo công bố của Bộ Y tế.
Thì cán bộ chốt kiểm soát sẽ yêu cầu lái xe quay đầu lại nếu không có kết quả xét nghiệm PCR trong thời hạn 3 ngày trước khi về Hà Nội.
Trường hợp các lái xe đi từ các vùng khác tới sẽ kiểm tra giấy tờ, đo thân nhiệt, khai báo y tế và có thể test nhanh nếu cần thiết.